Năm 2019, với nhiều sự nỗ lực, ngành tài nguyên và môi trường đã đạt những kết quả tích cực.
Tuy nhiên còn rất nhiều tồn tại thách thức, đòi hỏi ngành phải có các giải pháp đột phá trong năm 2020.
Đây là nội dung chính trong hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020 của ngành tài nguyên và môi trường vừa diễn ra ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Một số kết quả đáng chú ý mà ngành tài nguyên môi trường đã đạt được trong năm 2000.
Là kiểm soát tốt các vấn đề môi trường đối với các dự án lớn, giảm thiểu thiệt hại cho nền kinh tế.
Thông qua việc làm tốt công tác dự báo khí tượng thủy văn, nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường nói chung.
Và đặc biệt là hạn chế rác thải nhựa.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều tồn tại và thách thức với ngành như một số việc khiếu nại về đất đai tồn đọng phức tạp kéo dài.
Lượng chất thải rắn phát sinh tiếp tục gia tăng, tỷ lệ được tái sử dụng, tái chế còn thấp.
Chất lượng môi trường không khí tại các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh giảm, biến đổi khí hậu ngày càng phức tạp.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan gia tăng.
Trước những thách thức đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường trong năm 2000.
Cần sớm hoàn thiện hệ thống chủ trương, cơ chế, chính sách, pháp luật, trong đó trọng tâm là sửa đổi chính sách pháp luật về đất đai.
Tại hội nghị đã ra mắt mạng lưới trạm định vị vệ tinh quốc gia, góp phần hoàn thiện và hiện đại hóa hạ tầng đo đạc và bản đồ cơ bản.
Cung cấp kịp thời, đầy đủ, chính xác thông tin dữ liệu đo đạc và bản đồ phục vụ phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.